Dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp khiến cho nhiều người rơi vào hoàn cảnh khó khăn.
Từ đây những người này nhanh chóng trở thành mục tiêu của các đối tượng cho vai lãi nặng tín dụng đen.
Công an tỉnh Quảng Nam cũng vừa triệt phá một đường dây hoạt động tín dụng đen, thu lợi bất chính hàng tỷ đồng.
Ba đối tượng Lâm Quang Phát, Lý Văn Đức và Bùi Văn Tuấn đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam.
Tạm giữ hình sự để điều tra hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, tiến hành khám xét chỗ ở các đối tượng, lực lượng công an tạm giữ hơn 100 bộ hồ sơ vay.
Nhiều thẻ ngân hàng, giấy tờ tùy thân của người vay và các giấy cho vay tiền.
Cùng nhiều đồ vật tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.

Kết quả điều tra ban đầu xác định các đối tượng đến địa bàn tỉnh Quảng Nam hoạt động từ đầu năm 2020 đến nay và đã cho hơn 100 người vay với tổng số.
Tiền trên 10 tỷ đồng và thu lợi bất chính hơn 3 tỷ đồng.
Ngoài ra, lực lượng công an phát hiện đối tượng Nguyễn Đình Chiến, trú tại tỉnh Ninh Bình.
Bạn của Phát có biểu hiện nghi vấn nên mời về trụ sở làm việc.
Tại đây, Chiến khai nhận cùng với một người cùng quê đã cho 23 người tại tỉnh Thừa Thiên Huế vay nợ.
Với lãi suất 288% một năm, với tổng số tiền cho vay là 540 triệu đồng, đã thu lãi 78 triệu đồng.
Phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này thì lực lượng công an mà nòng cốt ở đây là cảnh sát hình sự phải tập trung thực hiện có hiệu quả.
Hiệu quả các biện pháp phòng ngừa, nhiệm vụ quản lý và nắm chắc tình hình hoạt động của các loại đối tượng.
Kịp thời xác lập, tổ chức đấu tranh chuyên án đối với các đối tượng phạm tội có tổ chức.
Đang có biểu hiện hoạt động hiện hành, các đối tượng băng nhóm hoạt động tín dụng đen.
Các băng nhóm mới manh nha hình thành, không để hoạt động lộng hành gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài việc đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an với loại tội phạm này.
Để tránh trở thành nạn nhân của tín dụng đen, người dân cần hết sức thận trọng và cảnh giác.
Trước những phương thức thủ đoạn của các tổ chức tín dụng đen và cho vay nặng lãi.